APEC, Việt Nam luôn là thành viên chủ động tích cực, nỗ lực cùng các nước vun đắp tương lai chung. Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã về dự ngày hội Đại đoàn kết dân tộc ở khu dân cư thôn 5, xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi. Phát biểu tại ngày hội.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Bày tỏ vui mừng khi được về tỉnh Quảng Ngãi.
Tham dự ngày hội đoàn kết toàn dân tộc.
Với bà con nhân dân, đồng thời ghi nhận.
Và biểu dương những kết quả nhân dân thôn 5.
Xã Nghĩa Dũng đạt được trong việc.
Thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết.
Xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Trên cơ sở phương hướng thực hiện cuộc vận động.
Năm 2019, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị bà con nhân dân và ban công tác.
Mặt trận thôn 5 nỗ lực phát triển.
Kinh tế, đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng đời sống văn hóa.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cũng đề nghị.
Lãnh đạo cấp ủy chính quyền từ tỉnh.
Đến xã phường tiếp tục phát huy.
Và tăng cường hơn nữa việc tiếp xúc, đối thoại.
Để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Qua đó kịp thời giải quyết.
Những kiến nghị chính đáng của nhân dân.
Nhân dịp này, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Võ Văn Thưởng đã tặng quà cho ban công tác.
Mặt trận và 10 hộ gia đình chính sách.
Tiêu biểu của thôn 5 xã Nghĩa Dũng.
Chiều nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Năm học 2017 2018.
Triển khai chương trình công tác.

năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tuổi trẻ các học viện trường Công an Nhân dân.
Đã phát huy cao độ tinh thần.
Xung kích, tình nguyện, sáng tạo.
Trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Triển khai có hiệu quả các phong trào.
Thi đua dạy tốt, học tốt.
Tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Hội nghị tổng kết công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Năm học 2017 2018.
Và triển khai chương trình công tác.
Năm học 2018 2019.
Nhằm đánh giá một cách chính xác.
Đầy đủ, chất lượng công tác.
Năm học 2017 2018.
Đồng thời chỉ ra những ưu điểm.
Hạn chế trong việc thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao.
Ghi nhận, biểu dương những tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tại hội nghị, đại diện các học viện.
Trường Công an Nhân dân.
Cũng đã đóng góp những ý kiến.
để báo cáo tổng kết năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Được hoàn thiện.
Và đề ra các ý tưởng, giải pháp mới.
Để chương trình công tác.
Năm học 2018 2019.
Thực sự lan tỏa tinh thần.
Của tuổi trẻ công an nhân dân.
Sáng nay, ngày hội thắp sáng ước mơ.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Đã khai mạc tại Học viện An ninh Nhân dân.
Tham dự ngày hội có lãnh đạo.
Đại diện các đơn vị thuộc các cục của Bộ Công an.
Các tổ chức đoàn trực thuộc Bộ Công an.
Cùng sự góp mặt của gần 1.000 đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
Đến từ các học viện, trường Công an Nhân dân.
Và ba đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
là Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
và Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Ngày hội thắp sáng ước mơ tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Là hoạt động thiết thực thực hiện chỉ thị.
Số 42 cttvk của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về sự tăng cường lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác giáo dục lý tưởng cách mạng.
Đạo đức, lối sống văn hóa.
Cho thế hệ trẻ.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn ba mươi
Nhằm khơi dậy những ước mơ.
Hoài bão cao đẹp của tuổi trẻ công an nhân dân.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Thời kỳ mới.
Ngày hội thắp sáng ước mơ tuổi trẻ công an nhân dân.
Năm nay được tổ chức với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Nội dung mới mẻ.
Tại lễ khai mạc sáng nay, các đội đã thi đấu.
Tranh tài ba nội dung.
Đó là thi đấu nhảy hiện đại, kéo co.
Và tập huấn kiến thức, kỹ năng lái xe an toàn.
Đào tạo sư phạm chuyên sâu.
Nhưng lại đứng lớp giảng dạy.
Họ là những giáo viên đặc biệt, không bụi phấn.
Luôn gắn bó với nắng gió thao trường.
Đang âm thầm thực hiện nghĩa vụ.
Vất vả khổ luyện để hướng dẫn.
Truyền đạt sự tinh túy của điều lệnh.
Quân sự, võ thuật, giúp cán bộ chiến sĩ.
Rèn luyện về trí, lực.
Sẵn sàng cho nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Xin mời quý vị cùng gặp gỡ.
Những người thầy đặc biệt.
Tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Công an tỉnh Vĩnh Long.
Dù thời tiết nắng hay mưa.
Những cán bộ của trung tâm huấn luyện.
Và bồi dưỡng nghiệp vụ vẫn luôn nhiệt tình.
Truyền đạt cho học viên nắm vững.
Các kiến thức về lịch sử truyền thống.
Điều lệnh đội ngũ, điều lệnh nội vụ.
Nghi lễ công an nhân dân.
Cũng như thực hiện thuần thục.
Các kỹ chiến thuật võ thuật công an nhân dân.
Sử dụng thành thạo các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ được trang bị.
Vào thực tiễn công tác chiến đấu.
Đảm bảo phục vụ tốt công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, giữ gìn cuộc sống.
Bình yên cho nhân dân.
Là những thầy giáo đầy nhiệt huyết.
Luôn chỉ bảo cho các học viên.
Tận tình nhưng cũng vô cùng.
Nghiêm khắc, nghiêm túc.
Kỷ luật, đoàn kết và trách nhiệm.
Là khẩu hiệu mà mỗi cán bộ.
Trung tâm và học viên phải.
Ghi nhớ trước khi bước chân đến lớp.
Ngay từ những ngày đầu nhập ngũ, bản thân tôi.
Cũng như các đồng chí khác được.
Đào tạo, học tập, rèn luyện.
Tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Tôi đã tiếp thu được những kiến thức.
Kỹ năng cơ bản nhất của người chiến sĩ.
Công an sau khi hoàn thành xong khóa học.
Về nhận công tác tại phòng cảnh sát cơ động.
Tại đây tôi tiếp tục được học tập và huấn luyện.
Về nâng cao về nghiệp vụ.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Với những kiến thức đã được học.
Cùng với việc chấp hành tốt tổ chức kỷ luật.
Giúp bản thân tôi ngày càng trưởng thành hơn.
Góp phần bảo vệ hiệu quả.
Trong việc phục vụ đảm bảo an ninh.
Chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Thời gian qua là bản thân tôi.
Và các đồng chí công an xã.
Đi tập huấn tại phòng tổ chức cán bộ.
Tỉnh Vĩnh Long.
Nhìn chung là phòng tổ chức cán bộ là.
Quan tâm đến lực lượng công an xã.
Khi lên lớp là.
Giáo viên giảng.
Bên cạnh huấn luyện viên điều lệnh.
Quân sự võ thuật công an nhân dân.
Cho hàng trăm đồng chí chiến sĩ.
Nghĩa vụ phục vụ có thời hạn.
Và cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân.
Hàng năm, phòng tổ chức cán bộ.
Đã phối hợp tốt với các học viên.
Các trường công an nhân dân.
Và các đơn vị có liên quan.
Triển khai thực hiện có hiệu quả.
Chỉ tiêu kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng.
Nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ.
Pháp luật cho cán bộ chiến sĩ.
Trong thời gian tới.
Đơn vị chúng tôi tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng.
Tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Tổ chức các lớp huấn luyện.
Kỹ năng sử dụng vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Cũng như điều lệnh quân sự võ thuật.
Để cho các học viên.
Sau khi tập huấn về đơn vị.
Cơ quan công tác.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Tại địa phương đơn vị mình.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Phục vụ huấn luyện, giảng dạy.
Nhưng mỗi ngày, những tiếng còi.
Tiếng hô vẫn vang lên.
Đều tăm tắp trên thao trường.
Mồ hôi, tâm sức.
Luôn đẫm áo thầy trò tại đây.
Họ đã, đang và sẽ.
Nỗ lực hết mình, đóng góp.
Bền bỉ, thầm lặng, mãi không dừng lại.
Để hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ huấn luyện, đào tạo.
Cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Góp phần đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Trong tình hình mới.